Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh miền Bắc nằm sâu trong không khí lạnh kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên về đêm và sáng quang mây, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 18 đến 21 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi thấp hơn, chỉ từ 15 đến 18 độ.
Vào ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ban trưa sẽ tăng lên khoảng 26 hai mươi chín độ, riêng một vài nơi thuộc Tây Bắc Bộ có thể trên 29 độ.
Với các tỉnh thành miền Trung, mưa lớn đã xuất hiện diện rộng ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ những ngày qua.
Khiến tình trạng ngập úng xuất hiện tại nhiều địa phương, ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Từ đêm nay đến ngày mai, mưa tạm giảm nhanh trên khu vực, tuy nhiên nhiệt độ chưa có điều kiện tăng cao, vẫn phổ biến ở mức là dưới 30 độ vào trưa chiều.
Theo dự báo, từ ngày 13 sang đến ngày 14, khi các hình thế gây mưa hoạt động mạnh, di chuyển từ biển vào đất liền, mưa sẽ gia tăng trở lại về diện và lượng.
Khu vực này tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, cần tiếp tục đề phòng với lũ quét, sạt lở đất và lũ lên trên các sông suối, ngập úng ở các vùng trũng thấp.
Còn đối với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì mưa rông nhiều nơi vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với tố, lốc, gió giật mạnh.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 26 hai mươi chín độ ở Tây Nguyên và 29 ba mươi hai độ tại khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây đến Tây Nam cấp 3, cấp 4. Trên toàn Biển Đông có mưa rào và dông rải rác, làm tầm nhìn giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa và nguy cơ tố lốc trong cơn dông.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức dưới 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, phổ biến ít mưa, ngày có nắng hanh, trời rét nhẹ về đêm và sáng, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ.